Vừa qua, tỉnh Phú Yên và Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel đã ký thỏa thuận hợp tác và khai trương cổng dịch vụ công trực tuyến của tỉnh.
Nhằm xây dựng một nền hành chính điện tử đồng bộ, hiện đại từ cấp tỉnh đến cơ sở, hoàn thiện các hệ thống thông tin, cơ sở dữ liệu dùng chung của tỉnh.
Tạo môi trường làm việc điện tử trên diện rộng ổn định, an toàn, giảm thời gian, chi phí, nâng cao tính minh bạch trong hoạt động của các cơ quan nhà nước.
Đây là một trong những bước đệm quan trọng của tỉnh Phú Yên, phấn đấu đến năm 2020, cơ bản hoàn thiện khung kiến trúc chính phủ điện tử.
Bảo đảm hoạt động các cơ quan của tỉnh trên môi trường mạng và cung cấp 100% dịch vụ hành chính công trực tuyến mức 1, mức 2.
Các dịch vụ hành chính công trực tuyến quan trọng ở mức 3, mức 4 trong nhiều lĩnh vực cho người dân và doanh nghiệp.
Nhân dịp này, Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel đã hỗ trợ tỉnh Phú Yên 2 tỷ đồng khắc phục hậu quả đợt mưa lũ vừa qua.